Tại phiên họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội diễn ra vào chiều nay 25 tháng 8.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết tất cả các trường trên toàn thành phố.
Thống nhất tổ chức lễ khai giảng vào ngày 5 tháng 9 theo hình thức trực tiếp.
Đối với cấp học tiểu học, phổ thông, trung tâm giáo dục thường xuyên, lễ khai giảng không quá 45 phút.
Đồng thời phải bảo đảm việc giãn cách và phân luồng ngay từ cổng.
Tùy theo mỗi trường bố trí tập trung học sinh dưới sân trường hoặc ngồi trên lớp.
Và bảo đảm giãn cách, đeo khẩu trang, đặc biệt là không tổ chức diễu hành, tổng duyệt, văn nghệ và không thả bóng bay.
Sở Y tế Hà Nội thông tin qua kiểm tra phát hiện nhiều cửa hàng ăn uống không tuân thủ quy định giãn cách của thành phố.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu nếu không thực hiện đúng quy định thì xử lý nghiêm, thậm chí là bắt buộc đóng cửa.